Với lợi thế chiều dài 189 km bờ biển và nhiều cảnh quan thiên nhiên tuyệt tác.
Những năm gần đây, tỉnh Phú Yên đã dồn sức đầu tư cơ sở hạ tầng để thu hút các dự án lớn vào khu vực ven biển.
Có thể nói, từ năm 2018 đến đầu năm 2019, các dự án du lịch biển đã tạo nên diện mạo mới.
Đánh thức tiềm năng cho ngành du lịch của tỉnh Phú Yên.
Nằm dọc hai bên đường Độc Lập, dự án công viên ven biển thành phố Tuy Hòa là một trong những công trình lớn.
Góp phần từng bước hoàn thiện hạ tầng, chỉnh trang đô thị, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tạo điểm nhấn về cảnh quan và trở thành không gian sinh hoạt cộng đồng.
Tạo động lực thu hút đầu tư phát triển du lịch biển của tỉnh Phú Yên.
Công trình được đầu tư xây dựng từ năm 2017 đến cuối năm hai nghìn mười bảy.
Với tổng nguồn vốn hơn 218 tỷ đồng từ nguồn ngân sách tỉnh.
Chào mừng 30 năm ngày tái lập tỉnh Phú Yên. Đã có nhiều cái sự đầu tư ở đây. Để ở đây.
Nó đạt được ba cái giá trị lớn.
Thứ nhất là về không gian sinh thái giữa lòng thành phố Tuy Hòa.
Nhưng mà đây là một cái không gian sinh thái, một cái vườn thực vật với hàng trăm loài cây.
Và tạo ra một cái cảnh quan thiên nhiên hết sức độc đáo.
Thứ hai là một cái không gian về văn hóa.
Ở đây cũng là nơi mà có nhiều những cái hoạt động văn hóa của địa phương được tổ chức.
Khi dự án công viên ven biển thành phố Tuy Hòa hoàn thành sẽ tạo thành điểm nhấn.
Từ đây cũng sẽ hình thành tuyến phố đi bộ cho nhân dân và du khách.
Kết nối hạ tầng với những dự án du lịch lớn đang được xây dựng.